Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, các địa phương đã nhận được những hỗ trợ rất kịp thời.
Và thiết thực cho công tác phòng chống dịch. Thông tin cụ thể sẽ có trong phần tổng hợp ngay sau đây của chúng tôi.
Tại Quảng Ngãi, ngành y tế đã chuyển cho hệ dự phòng 7 tỷ đồng và hệ điều trị là 6 tỷ đồng để mua các trang thiết bị.
Vật tư y tế tiêu hao và hóa chất khử khuẩn. Tuy nhiên, chỉ có 10 trên 24 mặt hàng mà nhà cung ứng có thể cung cấp.
Tình trạng thiếu hụt vật tư, trang thiết bị y tế và hóa chất đang gây nhiều khó khăn cho công tác phòng chống dịch tại Quảng Ngãi.
Tại Phú Thọ đã có 43 cơ quan, đơn vị, doanh nghiệp và các cá nhân ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 với số tiền là 3,6 tỷ đồng.
Toàn bộ số tiền, hiện vật, vật tư đóng góp, ủng hộ tiếp nhận này sẽ được chuyển đến những lực lượng đang trực tiếp làm công tác.
Phòng chống dịch, chữa trị, những khu vực đang cách ly, những trường hợp đang điều trị cần sự giúp đỡ của cộng đồng.
Còn tại Quảng Nam, một số đơn vị và doanh nghiệp đã ủng hộ tiền, trang thiết bị trị giá gần 1,1 tỷ đồng giúp địa phương phòng chống dịch COVID-19.
Nguồn kinh phí và trang thiết bị này sẽ được sử dụng đúng mục đích, đặc biệt là ưu tiên cho các bệnh viện, khu cách ly tập trung, những tuyến đầu chống dịch của tỉnh Quảng Nam.
Tại Thừa Thiên Huế, mặc dù đã liên tục tuyên truyền về việc mang khẩu trang đến nơi công cộng, nhưng nhiều tiểu thương tại chợ Đông Ba vẫn chưa chấp hành nghiêm quy định này.
Lực lượng chức năng cần có hành động cứng rắn, dứt khoát hơn trong việc xử phạt, bảo đảm thực hiện có hiệu quả công tác đẩy lùi dịch bệnh của chính phủ.
Tại Thanh Hóa, Ủy ban Nhân dân thành phố Thanh Hóa vừa có văn bản khẩn gửi các phường xã hướng dẫn xử phạt vi phạm hành chính trong phòng chống dịch COVID-19. Mức phạt thấp nhất từ 100.000 đồng đến cao nhất là 30 triệu đồng đối với các hành vi vi phạm như cung cấp hoặc đưa tin sai về tình hình dịch bệnh, không khai báo hoặc che giấu tình trạng bệnh, không thực hiện việc cách ly y tế đối với người mắc bệnh truyền nhiễm.
Còn tại Đà Nẵng, 7 tổ kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 đã được thành lập để đánh giá tình hình cụ thể, cập nhật số liệu, nêu rõ địa chỉ các trường hợp vi phạm trong việc triển khai thực hiện các nội dung như tạm dừng các hoạt động tập trung đông người, thực hiện nghiêm việc đeo khẩu trang tại những nơi công cộng.